Vừa tiến hành khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Hoàng Hải, 30 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra, tháng 6 năm 2022, lợi dụng việc hướng dẫn, hỗ trợ tạo tài khoản trên sàn Exness.
Cho một người đàn ông tại thành phố Đà Nẵng.
Bằng các thủ đoạn tinh vi, Hải đã thực hiện hai lệnh rút tiền từ tài khoản của nạn nhân.
Với tổng cộng là 16.493 usd, tương đương với hơn 385 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, đối tượng mua tiền ảo rồi quy đổi sang tiền Việt Nam đồng.
Sau đó chuyển về bốn tài khoản ngân hàng do Hải đứng tên dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện Hải đã khắc phục trả lại hết số tiền chiếm đoạt cho nạn nhân.
Làm sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt nhiều tỷ đồng của người dân.
Cặp vợ chồng ở thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, lĩnh án 18 năm tù.
Chiều qua kết thúc phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Thanh Bình sinh năm 1975, trú tại thành phố Bạc Liêu.
Tám năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 11 năm tù và bị cáo Trịnh Mỹ Loan.
Sinh năm 1977, vợ của Bình, 5 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 7 năm tù.
Theo cáo trạng, Bình thuê người làm một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Với diện tích đất là 2.800 m hai trên địa bàn phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Để lừa bán lấy tiền của người khác.
Từ giữa tháng 6 năm 2017 đến đầu tháng 4 năm 2019, vợ chồng Bình dùng sổ giả để bán.
Chuyển nhượng cho hai người và chiếm đoạt 5,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành khởi tố hai bị can liên quan đến vụ sạt lở nghiêm trọng.
Tại hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, làm chết hai người và 5 người khác bị thương.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can bị khởi tố là ông Nguyễn Uy Vũ.
Giám đốc công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng, đơn vị thiết kế và thi công bờ kè ta luy bị sập.
Và ông Dương Viết Phong, cán bộ giám sát thi công thuộc một đơn vị tư nhân.
Liên quan đến vụ sạt lở ta luy gây hậu quả nghiêm trọng.
Chiều ngày 2 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định.
Về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra về những sai phạm tại công trình này.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Tưởng Đăng Thế, 45 tuổi, trú tại huyện Grong Park về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án là cháu Trần Thị Kim Hồng, sinh năm 1993.
Theo cáo trạng vào khoảng 14 h ngày 18 tháng 1 năm 2006.
Thế đến nhà anh Trần Phi Hùng ở xã Ea Kênh để trộm cắp tài sản.
Khi Thế đi ra phía sau nhà thì bị cháu Hồng là con gái của anh Hùng phát hiện.
Thế đã dùng tay bịt miệng cháu rồi kéo ra vườn cà phê cách nhà anh Hùng khoảng 50 mét.
Tại đây, Thế đánh đập, bịt miệng, bóp cổ cháu Hồng cho đến khi nạn nhân nằm im.
Sau đó thấy cháu Hồng cựa quậy, Thế liền nhặt cục đá ném vào đầu.
Nghĩ rằng nạn nhân đã chết, Thế tạo hiện trường giả một vụ hiếp dâm nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, cháu Hồng được người nhà phát hiện và đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ngày 25 tháng 1 năm 2006, Thế bị bắt và khai nhận tội. Tuy nhiên, từ khi
Luật sư chỉ định và kiểm sát viên tham gia xét hỏi, bị cáo Thế lại một mực kêu oan. Sau 2 năm điều tra bổ sung, kết luận của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an và cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tiếp tục truy tố Thế về tội giết người.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án và lời khai của bị cáo cũng như nhân chứng tại tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Tưởng Đăng Thế tù chung thân về tội giết người.
Liên quan đến vụ cướp xe ô tô xảy ra vào đêm ngày 12 tháng 7 vừa qua.
Trên đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ thuộc địa bàn xã Tiên Hải, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Công an thành phố Phủ Lý cho biết đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Truy bắt nhanh đối tượng Vũ Văn Hiển sinh năm 1993, trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 12 tháng 7, Công an thành phố Phủ Lý nhận được trình báo của anh Lê Văn Bình.
trú tại tỉnh Thanh Hóa về việc bị cướp tài sản.
Theo đó, quá trình lái xe ô tô chở một nam thanh niên thuê xe từ quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Về huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, đến khu vực xã Tiên Hải, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Nam thanh niên yêu cầu lái xe dừng xe để đón bạn.
Lợi dụng lúc lái xe xuống mở nắp capo để kiểm tra nước làm mát rồi trở lại xe.
Đối tượng đã bất ngờ dùng dây xiết cổ lái xe vào ghế lái.
Nhưng đã bị chống trả quyết liệt, lái xe đã thoát được ra ngoài xe và kêu cứu.
Lúc này, đối tượng đã cướp xe ô tô cùng tài sản trong xe rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin trình báo, công an thành phố Phủ Lý huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 10 h 45 phút ngày 12 tháng 7 đã bắt giữ được đối tượng gây án là Vũ Văn Hiền.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thu giữ số tiền hơn 30 triệu đồng, một ô tô biển kiểm soát 36A 59634 cùng các tăng vật có liên quan. Khi tôi cướp xe thì tôi chạy một đoạn, thì khoảng tầm gần một cây số thì tôi dừng xe lại và tôi thấy túi tiền ở trên ghế nên tôi.
Luôn thì chạy dọc đường thì tôi có lấy hết tiền trong túi và bỏ vào túi của tôi, thì tôi vứt túi của lái xe bên vệ đường. Sau đó tôi men theo các đường ở trong làng và đi ra đường quốc lộ 1A Phủ Lý Hà Nam.
Tôi thấy xe buýt chạy về Giáp Bát nên tôi bắt xe buýt và đi về bến Giáp Bát.
Trong quá trình lẩn trốn ở thành phố Hà Nội thì bị các chú công an bắt.
Trong quá trình phối kết hợp.
Với công an thành phố cũng như các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Chúng tôi đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Cũng như là triển khai các mũi trinh sát truy xét để xác định các đối tượng rồi nhân thân lai lịch, rồi là các cái mối quan hệ của nạn nhân cũng như là của các đối tượng ở trên địa bàn. Thế và chúng tôi cũng xác định đây là một vụ án cũng rất là.

chúng tôi cũng xác định đây là một vụ án cũng rất là khó khăn